Trước đó, xe ô tô 7 chỗ lưu thông trên đường Võ Thị Sáu, khi đến khu vực cầu Đồng Trà.
phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thì mất lái.
Lao qua lan can bờ kè rồi rơi xuống suối. Ngay sau đó tài xế đã nhanh chóng mở cửa sổ trời thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt chiếc xe.
Vụ tai nạn hy hữu không gây thương vong về người, nhưng việc lưu thông với tốc độ nhanh.
Không làm chủ tay lái rất nguy hiểm. Chưa kể khu vực này là đoạn cua cong.
Nếu lái xe không chú ý quan sát di chuyển nhanh, rất dễ xảy ra tai nạn giao thông.
Nhất là thời điểm ban đêm, tầm nhìn quan sát hạn chế.